Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành phiên giải trình về việc thực hiện quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội, quy tắc ứng xử nơi công cộng và công tác tổ chức quản lý lễ hội trên địa bàn thành phố.
Tại phiên giải trình, nhiều đại biểu đặt câu hỏi vì sao sau hơn một năm thực hiện hai bộ quy tắc ứng xử vẫn còn trường hợp cán bộ, công chức.
Có hành vi vi phạm kỷ luật, kỷ cương hành chính, gây bức xúc trong dư luận.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự phiên giải trình.
Vụ việc liên quan đến việc tiếp nhận, giải quyết thủ tục cấp giấy khai tử ở phường Văn Miếu, quận Đống Đa.
Và vụ việc liên quan đến Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân là những trường hợp vi phạm điển hình của cán bộ, công chức.
Trong ứng xử với người dân gây bức xúc dư luận thời gian qua.
Tại phiên giải trình, nhiều đại biểu đặt câu hỏi liệu hai bộ quy tắc ứng xử mà thành phố Hà Nội ban hành hơn một năm nay.
Đã thực sự đi vào cuộc sống.
Đối với những cán bộ viên chức vi phạm đã có chế tài xử lý hay chưa, hay vẫn dừng lại ở việc ký cam kết, kiểm tra, nhắc nhở?
Ông Tô Văn Động, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội khẳng định, hai bộ quy tắc ứng xử bước đầu đã đi vào cuộc sống.
Nhưng mới chỉ là kết quả ban đầu.

đối với quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức thì chưa tạo ra được nét văn hóa ứng xử và hình ảnh
Chúng tôi sẽ kiên trì tiếp tục công tác tuyên truyền vận động để làm sao mà cán bộ công chức viên chức từ cái chỗ anh phải nghiêm túc chấp hành, nhưng bên cạnh nó xây dựng trở thành một cái nếp sống có văn hóa tại các cơ quan công sở một cách tự giác, và kể cả cái việc chấp hành.